Tại thành phố Hải Phòng, ban lãnh đạo mới của công ty trách nhiệm hữu hạn Cai Giang Việt Nam đã ra mắt hàng nghìn công nhân của công ty.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Kaiyang Việt Nam sẽ hoạt động trở lại từ ngày 20 tháng 8.
Và được biết là công ty này vừa được công ty trách nhiệm hữu hạn HNS.
Một trong những đối tác và cũng là chủ đầu tư của Kaiyang Việt Nam tiếp nhận lại.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo công ty cho biết sẽ nỗ lực hết sức và sẽ trả 50% lương tháng 7 cho công nhân trong tuần này.
Và trả nốt một nửa còn lại trong tuần tới.
Trước đó, vào sáng sớm 12 tháng 8, hơn 2.000 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Cai Giang tới doanh nghiệp số 196 đường Hoàng Quốc Việt.
Quận Kiến An, thành phố Hải Phòng làm việc.
Bất ngờ phát hiện toàn bộ nhà xưởng đóng chặt, chủ doanh nghiệp cùng đội ngũ quản lý người Đài Loan đã rời đi.
Khi đó, công ty trách nhiệm hữu hạn Cai Giang còn nợ lương của hơn 2.200 công nhân với số tiền hơn 21 tỷ đồng.
Nợ tiền bảo hiểm xã hội từ tháng 4 năm 2019 với số tiền khoảng 9 tỷ đồng.
Ngoài ra doanh nghiệp này còn nợ một số ngân hàng đối tác làm ăn.
Cơ quan chức năng thành phố Hải Phòng phối hợp với công đoàn công ty Cai Yang đã liên lạc công ty mẹ ở Đài Loan tìm hướng giải quyết.